Nhằm thúc đẩy tiêu thụ thủy sản ở thị trường trong nước, ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trung tâm xúc tiến thương mại nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã khai mạc hội trợ các sản phẩm thủy sản tại Hà Nội năm 2019.
Năm 2018, tổng sản lượng thủy sản đạt 7 triệu 700 nghìn tấn, tăng 6,1% so với năm 2017.
Theo đó, giá trị sản xuất toàn ngành thủy sản đạt khoảng hơn 228.000 tỷ đồng.
Tăng 7,7% so với năm 2017.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, thủy sản xuất khẩu đạt 6,23 tỷ đô la.
Sau những thành công trong xuất khẩu, ngành thủy sản đã bắt đầu hướng đến thị trường nội địa.
Theo dự báo, mức tiêu thụ trong nước đến năm 2020 được dự báo sẽ đạt 940.000 tấn.
Theo đó, thị trường nội địa rất tiềm năng cho ngành thủy sản Việt Nam.
Đơn vị đã tìm được cái hợp đồng tiêu thụ rồi mở được thêm những cái cửa hàng, những cái đại lý tiêu thụ, và cái này thì nó cho cái guồng quay của phát triển sản xuất rất là tốt.
Hội chợ với quy mô gần 100 gian hàng đến từ các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn trên cả nước.
Các công ty, hợp tác xã, trang trại hoạt động trong lĩnh vực sản xuất, chế biến và kinh doanh thủy sản.
Sẽ mở cửa từ nay đến hết ngày 13 tháng 10 tại Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.